Thương lái bỗng dưng thu mua vỏ thông khô với số lượng lớn.
Chỉ trong vòng một tháng mà hàng chục tấn vỏ thông khô ở khu rừng thông.
Thuộc hợp tác xã nông nghiệp Hương Thọ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Đã bị người dân ồ ạt khai thác để đem bán.
Thậm chí là nhiều cây thông còn sống thì cũng bị chặt phá để khai thác vỏ.
Bị chặt hạ, bong bóc, trơ trọi thân, gốc là tình trạng của hàng ngàn cây thông khô.
Ở cánh rừng thông thuộc hợp tác xã nông nghiệp Hương Thọ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Trong thời gian gần đây.
Hàng ngày có hàng chục người kéo đến đây khai thác vỏ thông khô.
Những lúc cao điểm, có đến gần cả trăm người đến khai thác vỏ thông khô để bán.
Qua đi kiểm tra, chúng tôi đã phát hiện.
Thì hiện nay bắt đầu có một số cây thông vẫn còn tươi sống như thế này.
Nhưng mà người ta cũng là dùng các cái phương tiện giống như là dao rựa.
Và người ta đẽo cái phần vỏ ngoài của cái.
Thông tư này thì qua cái như thế này.
Cây này khả năng thì thời gian bị chết sẽ rất là nhanh.
Vì nó không còn cái lớp vỏ bảo vệ ở ngoài nữa.
Đây là một thực trạng là đang báo động.
Theo những người dân đi khai thác.
Vỏ thông khô được bán cho thương lái với giá từ 1.500 đồng đến 1.800 đồng trên 1 kg.
Nhiều hộ khai thác hàng tấn vỏ thông mang lại nguồn thu nhập đáng kể.
Đây chính là nguyên nhân khiến cho người dân bất chấp cho việc khai thác vỏ thông.
Dù là những cây vẫn còn sống.
Những cây thông còn sống bị người dân lén lút dùng dao, dựa chặt vào đêm khuya lúc vắng chủ rừng.
Nên khó phát hiện để ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Trước thực trạng trên, các cấp, các ngành chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sẽ sớm có biện pháp ngăn chặn tình trạng này.